Là tuyến huyết mạch nối thành phố Hà Nội, Hải Dương và Hải Phòng nên lưu lượng các phương tiện di chuyển trên tuyến quốc lộ 5 là rất cao, đặc biệt là các loại xe tải trọng lớn.
Thời gian gần đây, nhất là vào cuối giờ sáng trên tuyến quốc lộ 5, đoạn đi qua địa phận tỉnh Hải Dương, các loại xe tải, xe container đỗ dừng và chiếm hết phần đường dành cho xe thô sơ, xe máy gây mất an toàn giao thông cho các phương tiện lưu thông trên tuyến đường này.
Vào thời điểm cuối giờ sáng, không khó để bắt gặp hình ảnh các loại xe tải, xe container dừng đỗ hàng 1, hàng 2 trên quốc lộ 5. Đây là thời điểm các lái xe dừng lại để dùng cơm trưa hay nghỉ ngơi khi đi một quãng đường dài.
Những chiếc xe đỗ sát nhau chiếm hết phần đường dành cho xe thô sơ, xe máy, khiến cho những người tham gia giao thông bị khuất tầm nhìn, xe máy phải đi sang làn ô tô, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất lớn.

Trong tương lai cứ kéo dài này thì kiểu gì chẳng có.
Quốc lộ 5 đoạn đi qua tỉnh Hải Dương có chiều dài hơn 40 km, là nơi có lượng phương tiện lưu thông lớn. Các lái xe dừng đỗ hàng hai trên tuyến đường này gây ảnh hưởng rất lớn đến giao thông.
Lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra xử phạt và tuyên truyền tới những lái xe về việc dừng đỗ sai quy định, đỗ hàng hai trên đường quốc lộ.
Tuy nhiên, để hiệu quả hơn nữa, các lái xe cần tự nâng cao nhận thức để giảm thiểu rủi ro về tai nạn khi tham gia giao thông trên tuyến đường này.